Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 22 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt giữ một đối tượng thu 5 kg ma túy dạng đá. Vào khoảng 9 rưỡi tối qua, sau khi đối tượng Nguyễn Đình Hùng
Ma túy rồi di chuyển tốc độ cao về hướng phường Cửa Nam thành phố Vinh. Ban chuyên án phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt thành công. Tang vật thu giữ là 5 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận đã móc nối với các đối tượng khác mua về bán lẻ ma túy ở thành phố Vinh và thành phố Hồ Chí Minh nhằm bán kiếm lời.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố bắt tạm giam 3 bị can là Lê Ngọc Hùng, Đào Thị Phượng, Trần Thị Tố Uyên về hành vi nhận hối lộ.
Quá trình điều tra xác định, trong khi thực hiện nhiệm vụ, Trần Thị Tố Uyên, đội trưởng đội tuyên truyền.
Hỗ trợ người nộp thuế trước bạ và thu khác thuộc Chi cục thuế khu vực thành phố Hưng Yên, huyện Kim Động đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân.
Để được cấp nhanh thông báo nộp tiền thuế sử dụng đất, các loại thông báo nộp thuế khác và xác định số tiền thuế phải nộp thấp hơn khi chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Trong khi đó, Lê Ngọc Hùng, Phó Giám đốc chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Tiên Lữ và Đào Thị Phượng, Phó Giám đốc chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Khoái Châu.
Đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân để làm nhanh thủ tục đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục mở rộng vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn, còn có thái độ chửi bới và dùng vũ lực uy hiếp lực lượng làm nhiệm vụ.
Đỗ Đình Tám trú tại tỉnh Hòa Bình vừa bị đưa ra xét xử và nhận bản án thích đáng.
Theo cáo trạng vào ngày hai tháng 2, tổ công tác công an thành phố Hòa Bình làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực phường Tân Hòa.
Phát hiện Đỗ Đình Tám điều khiển xe ô tô có dấu hiệu vi phạm.
Bị yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, đối tượng không chấp hành còn cố tình tăng ga đâm vào một đồng chí trung úy.
Tổ công tác đã kiên quyết dừng xe đối tượng vi phạm.
Khi dừng lại, đối tượng có những lời lẽ xúc phạm, chửi bới và có hành vi dùng vũ lực đối với cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Kết quả kiểm tra cho thấy Đỗ Đình Tám có nồng độ cồn ở mức 1,163 mg trên một lít khí thở.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Đình Tám 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Những ngày vừa qua, cộng đồng mạng ở thành phố Đà Nẵng đã rất bất bình trước đoạn clip được chia sẻ về việc một nhóm thanh niên.
Đã có hành vi hành hung thô bạo với nữ nhân viên gác chắn đường sắt.
Trước tình hình này, Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Km 789+524 thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, nơi xảy ra vụ hành hung nhân viên gác chắn.
Cho đến bây giờ, người thanh niên chứng kiến toàn bộ sự việc vẫn không thể hiểu tại sao bạn mình lại có hành động như vậy.
Với hai nhân viên gác chắn đường sắt. Mặc dù anh và bạn bè đã cố khuyên bảo nhưng vẫn không ngăn được hành vi nói trên.
km bảy trăm tám mươi chín cộng năm trăm hai mươi bốn thuộc địa bàn phường chính gián quận thành thê nơi xảy ra vụ hành hung nhân viên gắp chắn
Rời khỏi hiện trường, khiến lực lượng công an gặp không ít khó khăn. Đến tối ngày 20 tháng 2, các đối tượng có liên quan đã dần được xác định. Khi xuống hiện trường thì các đối tượng đã bỏ đi khỏi hiện trường.
Thì qua cái xác định vụ việc này có tính chất là rất là phức tạp và ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Nên là công an phường đã chỉ đạo quyết liệt trong việc truy tìm đối tượng.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, nhất là công tác trích xuất camera tại hiện trường và ghi lời khai các nhân chứng tại hiện trường.
Thì cơ quan công an phường xác định được các đối tượng tham gia cái vụ việc.
Ba đối tượng gồm Dương Quang Tuấn, Huỳnh Quang Huy cùng chú tại phường Chính Gián và Lương Huỳnh Minh Trí, chú tại phường Hòa Khê, được mời về trụ sở để hợp tác điều tra.
Tại cơ quan công an, Tuấn và các đối tượng liên quan đã thừa nhận do mâu thuẫn với hai nhân viên gác chắn khi đang đóng chắn để tàu qua.
Tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào can ngăn. Đúng em sai rồi, em chạy tới, có uống rượu uống bia, có sai.
tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gắp chắn lên nhưng không được đáp ứng nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã nhận thức được hành vi sai trái của mình. Vụ việc hiện đang được công an quận Thanh Khê thụ lý, điều tra.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho toàn xã hội về việc xử lý các mâu thuẫn dẫn đến hậu quả đáng tiếc cũng như sự lệch chuẩn trong suy nghĩ, hành vi thì phải trả giá đắt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, tuyên phạt 5 bị cáo tổng cộng 10 năm tù giam.
Theo cáo trạng, mặc dù biết rõ không được cơ quan có thẩm quyền cấp phép khai thác vàng, nhưng từ tháng 7 năm 2021 đến ngày 20 tháng 1 năm 2022, Thiềm Văn Trì, Đỗ Đặng Thành Hoàng, Đặng Đức Thịnh, Nguyễn Trọng Nghĩa, Nguyễn Chí Tài và Kiều Đức Vũ đã thực hiện hành vi khai thác.
Do chủ quan nên đã gây ra sập giếng khiến cho Thiềm Văn Trì tử vong vào ngày 20 tháng 1 năm 2022 tại một dãy trồng keo ở xã Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân.
Trong vụ án này, Trì là người khởi xướng và chuẩn bị dụng cụ phương tiện, tổ chức hướng dẫn cho các đối tượng khác thực hiện hành vi đào đãi vàng trái pháp luật.
Tuy nhiên trong quá trình đào đãi vàng, Trì đã tử vong nên không truy cứu trách nhiệm hình sự.
Sáng nay, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết.
Sức khỏe của toàn bộ 19 người bị thương trong hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Núi Thành đang được điều trị tại bệnh viện đều đã phục hồi tốt, không còn nạn nhân nào trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng qua trên quốc lộ 1A thuộc địa phận Tam Anh Nam, huyện Núi Thành khiến 3 người chết, 13 người bị thương.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã tới hiện trường và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam thăm hỏi bệnh nhân, chỉ đạo bệnh viện tập trung tối đa nhân lực, thiết bị để cứu người bị thương.